Không chỉ chống lại Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng Israel mà còn chống lại toàn bộ nhà nước Israel.
Ông Netanyahu cho rằng công tố viên ICC lạm dụng quyền hạn và đổ thêm dầu vào lửa chủ nghĩa bài Do Thái.
Thủ tướng Israel khẳng định lực lượng phòng vệ Israel là quân đội đạo đức nhất trên thế giới.
Chiến đấu trong một cuộc chiến chính nghĩa vô song trong chiến dịch quân sự ở Giải Gaza.
Hình ảnh được cho là ám ảnh vào ngày hôm qua 21 tháng 5.
Có lẽ là hình ảnh về các mảng trần máy bay của hãng hàng không Singapore Airlines rơi xuống.
Cùng với hàng loạt mặt nạ dưỡng khí đang lơ lửng trong khoang máy bay.
Đây là hậu quả của việc máy bay đã đi vào vùng nhiễu động dẫn đến sự rung lắc dữ dội.
Được biết, khi gặp sự cố, trên chiếc máy bay này đang chở 229 hành khách và đang ở độ cao hơn 11.000 mét.
Hôm 21 tháng 5, máy bay Boeing 777-300 ER của Singapore Airlines mang số hiệu SQ.
chở 211 hành khách và 18 thành viên phi hành đoàn.
Từ London đến Singapore đã gặp nhiễu động nghiêm trọng trong khoảng 3 phút ở độ cao hơn 11.200 mét.
Khi đang bay trên lưu vực sông Irrawaddy của Myanmar. Sự cố nghiêm trọng này khiến tổ lái phải chuyển hướng.
Đến Bangkok, Thái Lan và hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Suvarnabhumi.
Lãnh đạo sân bay Suvarnabhumi Kittipong Kittichachorn cho biết.
Một nam công dân Anh 73 tuổi tử vong có thể do đau tim.
Truyền thông Anh đưa tin, nạn nhân là Geoff Kitchen đang trong chuyến du lịch cùng vợ.
Ngay sau đó, Singapore Airlines thông báo 30 người bị thương, trong khi bệnh viện Samitivej của Thái Lan.
Nói rằng họ đang điều trị cho 71 người, trong đó 6 người bị thương nặng, hầu hết bị thương ở đầu.
Theo nhân chứng Zafran Ami, máy bay đột nhiên rung lắc rồi một cú hẫng mạnh xảy ra.
Khiến những người không thắt dây an toàn bị hất tung.
Một số đập đầu vào khoang hành lý, chỗ lắp đèn và khoang chứa mặt nạ dưỡng khí.
Anh Drafran Ami mô tả rằng nhiều người ngã xuống sàn.
Điện thoại bay khỏi tay tôi và văng sang một bên, giày của mọi người văng tung tóe.
Một hành khách khác mô tả sự việc xảy ra là ngày tồi tệ nhất.
Trong cuộc đời của ông.
Ông nói rằng máy bay lao xuống, đồng thời cho biết thêm khi đó ông từ nhà vệ sinh đi ra.
Và không có cảnh báo nào cả.
Ông kể lại, vợ chồng tôi đều bị thương vì đã đập đầu vào trần.
Và nhiều những hành khách khác cũng bị lộn nhào.
Khung cảnh rất khủng khiếp.
Điều cảm động là dù bị thương nhưng phi hành đoàn đã cố gắng hết sức.
Để chăm sóc những hành khách bị thương khác.
Hành khách Drew Kessler đã chia sẻ lên Facebook bức ảnh chai nước của anh ta.
Nằm trên trần máy bay và viết.
Bức ảnh cho thấy chai nước của tôi mắc kẹt trên trần máy bay cạnh nơi tôi va phải.
Anh Kessler cho biết anh đang du lịch cùng gia đình và sau vụ tai nạn.
Anh bị thương ở cổ, trong khi vợ anh bị ở lưng.
Mặc dù cả hai đều đang rất đau đớn và đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tại một bệnh viện ở Bangkok.
Nhưng anh cho biết gia đình vẫn ổn định tinh thần và các con của anh không hề hấn gì.
Anh cho rằng mọi thứ có thể còn tồi tệ hơn và gia đình cảm thấy vẫn rất may mắn.
Đối với nữ hành khách Tetra Tukonei người Úc, cô cho biết.
Mình đột ngột tỉnh dậy khi bị ném lên trần rồi rơi xuống sàn.
Đang nằm điều trị tại bệnh viện Samitivej Srinakarin ở Bangkok.
Cô kể rằng vụ việc xảy ra sau khi tín hiệu thắt dây an toàn xuất hiện.
Khiến cô không còn nhiều thời gian để thắt dây.
Cô cho biết khi đang mang bó tay.
Mọi chuyện diễn ra quá nhanh, chỉ diễn ra trong vài giây và sau đó bạn sẽ bị sốc.
Mọi người khá hoảng sợ, thật may mắn là các phi công đã cứu mạng chúng tôi.
Tình trạng nhiễu động có nhiều nguyên nhân.
Nhưng hầu hết là do thời tiết bất ổn gây ra mưa bão.
Tuy nhiên, chuyến bay này có thể bị ảnh hưởng bởi nhiễu động không khí.
Điều rất khó để phát hiện, theo Reuters.
Nhiễu động không khí được cơ quan hàng không Mỹ miêu tả là sự kiện nhiễu động mạnh đột ngột.
Xảy ra tại các vùng không có mây, khiến cho máy bay bị rung lắc dữ dội.
Ngày bầu cử Tổng thống Mỹ càng tới gần.
Thì những thông tin xoay quanh các ứng cử viên tiềm năng càng được quan tâm đặc biệt.
Mới đây nhất, một thông tin được hé lộ về số tài liệu mật mà ông Trump nắm giữ.
Sau khi rời nhiệm sở được công khai khiến nhiều người lo ngại.
Sẽ ảnh hưởng đến hành trình trở lại Nhà Trắng của ông.
Tờ Politico ngày 22 tháng 5 dẫn tài liệu vừa công khai cho thấy.
Một thẩm phán Liên bang Mỹ nêu nhận định rằng các luật sư đã tìm thấy tài liệu mật.
Trong phòng ngủ của cựu Tổng thống Donald Trump từ tháng 4 trước khi lực lượng chức năng khám xét.
Theo đó, các luật sư của ông Trump từng phát hiện bốn tài liệu đánh dấu mật.
Tại phòng ngủ riêng của ông Trump ở khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, thành phố Palm Beach, bang Florida.
Đây là một trong số những thông tin do thẩm phán Beryl Howell nêu trong tài liệu dài 87 trang.
Trong đó còn có việc công tố viên đưa ra những chứng cứ thuyết phục rằng ông Trump hay biết về các tài liệu.
Và sau đó cố gắng che giấu khi Bộ Tư pháp tìm cách thu hồi.
Tài liệu đề cập việc các công tố viên mô tả rằng ông Trump hay biết việc luật sư riêng.
Evan Corcoran của mình hồi tháng 6 năm 2022 được giao nhiệm vụ thông báo với chính phủ.
Rằng mọi tài liệu mật đã được trả lại Nhà Trắng.
Đến tháng 8 năm 2022, cuộc lục soát của FBI tại Mar-a-Lago tìm thấy hàng chục tài liệu mật.
Bà Howell còn cho rằng ông Trump che giấu thông tin với luật sư của mình.
Và khuyến khích vệ sĩ Juan Nauta của mình di chuyển những thùng tài liệu ngoài tầm mắt.
Của luật sư Corcoran và Camera.
Trong khi đó, đài ABC đưa tin các luật sư của ông Trump vừa đề nghị tòa chặn các công tố viên.
Sử dụng chứng cứ gồm các thùng tài liệu mà FBI thu được tại Mar-a-Lago.
Theo kiến nghị, các luật sư cho rằng.
Việc lục soát hồi tháng 8 năm 2022 tại Mar-a-Lago là trái pháp luật và vi hiến.
Tuy nhiên, các công tố viên bác bỏ cáo buộc và nói rằng.
Cách tiếp cận điều tra có chừng mực và theo mức độ.
Họ cho biết lệnh khám xét được đưa ra sau khi các nhà điều tra thu được video an ninh.
Cho thấy những gì họ nói là một nỗ lực có phối hợp.
Nhằm che giấu các hộp tài liệu mật bên trong khu nhà.
Tuy nhiên, ông Trump luôn bác bỏ mọi cáo buộc sai phạm trong vụ án.
Thẩm phán Aileen M. Cannon hiện đang phụ trách vụ án từng lên lịch xét xử từ ngày 20 tháng 5.
Thế nhưng bà đã hoãn vô thời hạn sau khi cho rằng cần có thêm thời gian.
Để xem xét các kiến nghị liên quan cũng như những vấn đề phức tạp.
Liên quan việc đưa các chứng cứ có tính bí mật cao ra trước bồi thẩm đoàn.
Nếu ông Trump chiến thắng cuộc bầu cử vào tháng 11 tới đây.
Có thể cả hai vụ án đều không được đưa ra xét xử.
Với tư cách là tổng thống, ông Trump có thể chỉ đạo Bộ Tư pháp.
Hủy bỏ các cáo buộc liên bang hoặc tìm cách ân xá cho chính mình.
Hồi đầu tháng 5, Washington cho biết không cho phép và cũng không khuyến khích.
Kiev dùng vũ khí của Mỹ sản xuất để tấn công các mục tiêu trên đất Nga.
Trước quan điểm cứng rắn này, thì 13 nghị sĩ trong lưỡng đảng Mỹ đã viết thư.
Gửi chính quyền Tổng thống Joe Biden để hối thúc việc cho phép.
Ukraine tấn công Nga bằng vũ khí của Washington.
Kể từ khi xung đột Ukraine nổ ra vào cuối tháng 2 năm 2022.
Hai mươi hai, chính quyền Tổng thống Biden đã cấm sử dụng các vũ khí do Mỹ sản xuất.
Để tấn công vào trong lãnh thổ Nga nhằm tránh xung đột lan rộng.
Bất chấp cuộc tiến công của Nga vào Kharkov, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cho biết.
Các vũ khí của Washington không nên được sử dụng bên ngoài lãnh thổ Ukraine.
Ông Lloyd Austin nói rằng mong muốn của chúng tôi là họ tiếp tục sử dụng.
Các vũ khí mà chúng tôi đã cung cấp nhắm vào các mục tiêu bên trong lãnh thổ Ukraine.
Trước đó, một phái đoàn gồm 5 nghị sĩ Ukraine đã tới Washington.
Để gặp các quan chức chính quyền Tổng thống Joe Biden và các nhà lập pháp quốc hội.
Nhằm thúc đẩy Mỹ đảo ngược lệnh cấm sử dụng vũ khí do Washington viện trợ.
Để tấn công các mục tiêu trong lãnh thổ Nga.
Một quan chức Ukraine cho rằng cuộc tấn công của Nga có thể đã được ngăn chặn.
Nếu họ được phép tấn công các mục tiêu ở Belgorod.
Được biết, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 20 tháng 5.
Cũng hối thúc các đối tác tham gia nhiều hơn vào những nỗ lực phòng thủ của nước này.
Về phía Mỹ, một nhóm nghị sĩ trong lưỡng đảng Mỹ cũng đã có bức thư.
Gửi chính quyền Tổng thống Biden đề nghị Bộ Quốc phòng Mỹ nên cho phép Ukraine.
Sử dụng các vũ khí do Mỹ cung cấp để nhắm vào các mục tiêu cụ thể bên trong lãnh thổ Nga.
Bức thư của các nghị sĩ cho rằng Ukraine không thể tự vệ do chính sách hiện tại.
Của chính quyền Tổng thống Biden.
Chính quyền Tổng thống Biden cần cho phép các nhà lãnh đạo Ukraine tiến hành đầy đủ.
Các hoạt động cần thiết để phản ứng trước cuộc tấn công của Nga vào lãnh thổ có chủ quyền của họ.
Bức thư cũng yêu cầu Mỹ tăng cường hỗ trợ huấn luyện phi công và phòng không Ukraine.
Các nghị sĩ đề nghị cung cấp cho Ukraine 7 tổ hợp phòng không Patriot.
Để bảo vệ các khu vực đô thị khỏi các cuộc tấn công tên lửa.
Bức thư cho hay, những báo cáo gần đây cho thấy.
Sự hỗ trợ cho Ukraine không đủ số lượng và không đúng thời điểm.
Điều đó đã khiến tình hình trên thực địa trở nên khó khăn hơn.
Được biết, bức thư này được ký bởi 13 nghị sĩ, trong đó có Chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện Michael Turner.
Nghị sĩ Đảng Dân Chủ bang Connecticut Jim Himes và hạ nghị sĩ bang Virginia Gezi Noconi.
Người từng là chủ tịch Hội đồng Nghị viện NATO.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ tai nạn đường sông nghiêm trọng ở Ai Cập đã khiến nhiều người thiệt mạng.
Và tất cả nạn nhân đều là phụ nữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, một tài xế Ấn Độ đã rời khỏi chiếc xe của mình mà không hề phanh lại.
Khiến chiếc xe từ trên phà lao thẳng xuống sông Nin.
Theo các phương tiện truyền thông Ai Cập vào ngày 21 tháng 5 đưa tin.
Chiếc xe buýt nhỏ chở một nhóm nữ công nhân trong độ tuổi từ 15 đến 40 tuổi.
Di chuyển từ làng Manasi đến nơi làm việc đã lao xuống sông Nin ở làng Abo Ganeb thuộc tỉnh Giza.
Điều tra ban đầu cho thấy tài xế đã rời khỏi xe mà không phanh.
Khiến chiếc xe rơi xuống sông Nin khi đang di chuyển trên phà.
Sau vụ việc, nhà chức trách đã bắt tạm giam tài xế xe buýt trong 4 ngày vì tội ngộ sát.
Theo quyết định của văn phòng công tố khu vực Bắc Giza.
Thống đốc tỉnh Giza Ahmed Rashid và thống đốc tỉnh Menofia Ibrahim Abulimon đã nhanh chóng đến hiện trường.
Để kiểm tra tình hình và chỉ đạo công tác cứu hộ.
Bộ trưởng Bộ Lao động Hassan Shehata cũng chỉ thị cho các cơ quan liên quan sớm khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Và thông báo sẽ cung cấp khoản hỗ trợ trị giá 200.000 bảng Ai Cập.
Tương đương với khoảng 4.300 USD cho mỗi gia đình có người thiệt mạng và 20.000 bảng Ai Cập cho mỗi người bị thương.
Tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra ở Ai Cập, đặc biệt là ở các khu vực nông nghiệp dọc theo sông Nin.
Và các nhánh của nó, nơi những chiếc thuyền nhỏ chở quá tải vận chuyển nông dân và công nhân qua lại.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ra lệnh cho quân đội Nga bắt đầu triển khai tập trận mô phỏng phóng vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Sát khu vực biên giới với Ukraine.
Cuộc tập trận hạt nhân chiến thuật mới nhất này của Nga được đánh giá là gáo nước lạnh.
Dội vào những cái đầu nóng của phương Tây, muốn đối đầu trực diện với Nga trên chiến trường Ukraine.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga ngày 21 tháng 5 tuyên bố các lực lượng nước này đã bắt đầu giai đoạn thứ nhất của cuộc tập trận quân sự.
Bao gồm huấn luyện thực hành về chuẩn bị và sử dụng vũ khí hạt nhân phi chiến lược tại quân khu miền Nam.
Theo đó, Bộ Quốc phòng Liên bang Nga cho biết, giai đoạn đầu tiên của cuộc tập trận có sự tham gia của tên lửa đạn đạo.
Iskander và Kinzhan cũng như của lực lượng tên lửa tại quân khu miền Nam của Nga nhằm tiếp giáp với Ukraine.
Mục đích của cuộc diễn tập lần này là đảm bảo rằng các đơn vị và thiết bị sẵn sàng cho việc sử dụng vũ khí hạt nhân phi chiến lược.
Trong chiến đấu để đáp trả và đảm bảo vô điều kiện sự toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của nhà nước Nga.
Trước những tuyên bố khiêu khích và mối đe dọa của các quan chức phương Tây chống lại Nga.
Trước đó vào đầu tháng này, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho quân đội nước này thực hành triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Sau những gì Moscow cho là mối đe dọa từ Pháp, Anh và Mỹ.
Vũ khí hạt nhân chiến thuật là vũ khí hạt nhân có sức công phá nhỏ hơn vũ khí chiến lược, không có khả năng hủy diệt cả một thành phố.
Nhưng một khi được sử dụng vẫn tạo ra sự hủy diệt đáng kể.
Một số chuyên gia phương Tây nhận định vũ khí hạt nhân chiến thuật là quân bài mà Nga sử dụng làm công cụ răn đe.
Cũng như hoàn toàn có thể được sử dụng trong xung đột ở Ukraine.
Theo Reuters, về lý thuyết, loại vũ khí này nếu được sử dụng trên chiến trường ở Ukraine có thể gây sốc với phương Tây.
mà không thổi bùng một cuộc chiến tranh hạt nhân toàn diện.
Hiện nay, Nga được cho là sở hữu khoảng 1.558 đầu đạn hạt nhân chiến thuật có thể sử dụng trong chiến đấu.
Số đầu đạn này do Tổng cục 12 của Bộ Quốc phòng Nga kiểm soát.
Giới quan sát nhận định phương Tây sẽ theo dõi sát sao cuộc tập trận của Nga để đánh giá liệu có bao nhiêu khoảng thời gian chuẩn bị.
Nếu Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Ngày 21 tháng 5 vừa qua, nhóm vũ trang Houthi đã công bố video về lực lượng phòng không theo dõi và phóng tên lửa.
Bắn rơi máy bay không người lái UAV MQ-9 Reaper của Mỹ trên bầu trời tỉnh Baida, miền trung Yemen.
Trong video được công bố thì phòng không Houthi đã sử dụng cảm biến hồng ngoại để liên tục theo dõi chiếc MQ-9.
Sau đó, một tên lửa phòng không được khai hỏa từ mặt đất hướng thẳng về phía khí tài trinh sát của Mỹ.
Theo Yahya Sari, người phát ngôn của nhóm vũ trang Houthi ở Yemen cho biết, lực lượng phòng không Yemen bắn rơi máy bay không người lái UAV MQ-9 Reaper của Mỹ.
Khi nó thực hiện nhiệm vụ thù địch trên không phận tỉnh Bayda.
Phi cơ bị tiêu diệt bằng tên lửa phòng không nội địa và hình ảnh chiến dịch đánh chặn sẽ được công bố sau.
Ông Sari cho biết đây là chiếc MQ-9 thứ hai bị lực lượng Houthi bắn hạ trong một tuần qua.
Cũng là chiếc thứ năm bị tiêu diệt trong chiến dịch hỗ trợ giải Gaza do nhóm vũ trang Yemen tiến hành từ cuối năm ngoái.
Quan chức Houthi nói.
Lực lượng vũ trang Yemen tiếp tục phát triển năng lực phòng thủ để đối đầu với sự hung hăng từ Mỹ và Anh.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ quân sự ủng hộ Palestine đến khi chiến dịch bao vây dải Gaza.
Và hành động chống lại người dân Palestine chấm dứt hoàn toàn.
Quân đội Mỹ cho biết đã nắm được thông tin nhưng không bình luận thêm.
MQ-9 Reaper là UAV vũ trang do tập đoàn General Atomics của Mỹ chế tạo cho không quân Mỹ.
Có thể bay ở độ cao hơn 15.000 mét và hoạt động liên tục trong 24 tiếng.
Cơ quan nghiên cứu quốc hội của Mỹ cho biết mỗi chiếc MQ-9 có giá xuất xưởng khoảng 30 triệu USD.
Lực lượng Houthi bắt đầu tấn công tàu hàng đi qua Biển Đỏ từ tháng 11 năm 2023.
và tuyên bố đây là hành động nhằm ủng hộ người dân tại giải Gaza.
Nơi Israel triển khai chiến dịch trả đũa vụ tấn công vào tháng 10 năm 2023 của Hamas.
Giới chức Mỹ cho biết Houthi đã hàng chục lần tập kích tàu thuyền đi qua Biển Đỏ.
Bắt một tàu hàng và đánh chìm một phương tiện.
Các đợt tập kích của Houthi giảm trong những tuần gần đây khi Mỹ và đồng minh không kích các vị trí của nhóm.
Một số quan chức Mỹ cho rằng Houthi có thể đang thiếu vũ khí vì các đòn không kích nói trên.
Cũng như do liên tục phóng tên lửa và UAV nhằm vào tàu hàng qua Biển Đỏ trong nhiều tháng.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn